Bảo tàng chiến sĩ cách mạng bị địch bắt tù đầy nằm tại thôn Nam Quất, xã Nam Triều, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Được biết tới là nơi lưu trữ, trưng bày nhằm tái hiện lại một thời những chiến sĩ cách mạng phải sống nơi địa ngục trần gian, nhà tù Phú Quốc.
Sau gần 15 năm đi vào hoạt động, hiện bảo tàng đang trưng bày lưu trữ và tái hiện hơn 4.000 hiện vật giúp cho du khách dễ tham quan và tìm hiểu.
Chiến tranh đã lùi xa nhưng những kỷ vật về một thời hào hùng còn sống mãi với thời gian.
Đây cũng là những địa chỉ đỏ giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ, là những người cựu chiến binh miệt mài sưu tầm và lưu giữ rất nhiều kỷ vật chiến tranh.
Tháng 10 năm 2006, Bảo tàng Chiến sĩ Cách mạng bị địch bắt tù đầy chính thức được thành lập với hơn 2.000 hiện vật, kỳ vật, hình ảnh của các chiến sĩ, đồng đội trao tặng lại.
Hàng ngàn hiện vật trưng bày tại Bảo tàng Chiến sĩ Cách mạng đã tái hiện rõ sự tàn khốc của chiến.
Tranh, sự dã man, tàn bạo của kẻ thù, cũng như sự hy sinh xương máu của cha ông, của những thế hệ đi trước để đánh đổi lấy tự do, hòa bình cho đất nước. Mục đích của bảo tàng được thành lập là nhằm giáo dục truyền thống cách mạng.

chiến tranh sự dã man tàn bạo của chiến sĩ đồng đội trao tặng lại
chiến tranh sự dã man tàn bạo của chiến sĩ đồng đội trao tặng lại